Cũng với hành vi giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ Nguyễn Hoàng Tân để điều tra về hành vi trên.
Trước đó Tân và Linh cùng quen biết và có tình cảm với một người phụ nữ.
Vào đêm ngày 4 tháng 9, Tân tới phòng trọ của người này tại phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An để chơi thì gặp Linh cũng đang ở đây.
Tại đây giữa Tân và Linh phát sinh mâu thuẫn, hai bên đã lao vào đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Tân dùng dao đâm nhiều nhát vào người của Linh khiến cho nạn nhân gục tại chỗ.
Tân cũng bị thương ở vùng đầu.
Sau đó Tân đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi đi hiện trường.
Được cơ quan công an vận động, Tân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Một chuyên án ma túy vừa bị lực lượng chức năng Quảng Bình, Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tăng vật liên quan.
Sau nhiều ngày theo dõi, giám sát xác minh, các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy.
Từ khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An, Quảng Bình vào Thừa Thiên Huế.
Tối ngày 3 tháng 9 tại cầu Tuần.
Xã Thủy Bằng, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Phan Văn An.
Trú tại tp Huế, điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Trước đó, thực hiện đấu tranh giai đoạn 2 của chuyên án, ngày 27 tháng 6 năm 2022.
Đoàn 2 cũng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt ba đối tượng vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Thu 18 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật khác liên quan.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra và để triệt phá toàn bộ đường dây.
Buôn bán ma túy hoạt động xuyên biên giới và liên tỉnh.
Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn.
Công an huyện Xuân Lộc và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng vừa bắt quả tăng 10 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Các đối tượng bị bắt quả tăng tại quán karaoke Gold ở xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Công an thu giữ một số ma túy dạng viên nén.
Và dạng bột cùng các dụng cụ dùng cho việc sử dụng chất ma túy.
Qua test nhanh, 10 trên 10 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Nguyễn Hoàng Dương là chủ quán và Trần Duy Tâm là nhân viên phục vụ.
Đã khai nhận về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tham gia thì ngày càng đông, càng trẻ tuổi, có cả nam và nữ.
Ngoài tính đua đòi bốc đồng thì các đối tượng này còn bị lôi kéo do thiếu hiểu biết và tin vào lời giới thiệu.
Đó là chơi ma túy tổng hợp thì không bị nghiện và không bị người khác phát hiện.
Đặc biệt là vào các ngày lễ Tết, sinh nhật thì nhiều đối tượng cũng đã thuê phòng hát karaoke.
Quán bar và khách sạn hay nhà nghỉ để sử dụng ma túy tập thể.
Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Đối tượng nam nữ thanh niên có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một khách sạn tại thành.
Phố Ninh Bình vừa bị phát hiện bắt giữ ngày 30 tháng 8.
Rạng sáng ngày 4 tháng 9, tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thanh niên nam nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc chát chúa.
Đã bị công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ ma túy và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Như khay, ống hút, cân tiểu ly, đèn xoay màu, loa nhạc, bình oxy, bóng cười.
Qua xét nghiệm nhanh, có 21 thanh niên nam nữ dương tính với các chất ma túy.
Liên tiếp các vụ phát hiện, xử lý các vụ việc tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã cho thấy diễn biến này đang ngày càng phức tạp và đối tượng sử dụng cũng đang trẻ hóa.
Được bạn em gọi sang uống rượu thì em cũng chỉ nghĩ là có rượu thôi, em không biết trước được là ở đấy có ma túy nên là em cũng không biết ạ. Em có rủ một số người bạn về em ăn uống, sau đó thì có cùng nhau sử dụng ma túy, thuốc lắc và ketamin. Sử dụng tại đâu em? Sử dụng tại nhà thuê của em ở. Một bộ phận giới trẻ hiện nay coi việc sử dụng ma túy trong các cuộc vui như một cách thể hiện đẳng cấp.
Và các em đều có tâm lý cho rằng sử dụng các loại ma túy tổng hợp không gây nghiện.
Chính vì thế, đã có những trường hợp 12, 13 tuổi đã sử dụng ma túy.
Nhưng trên thực tế, theo các chuyên gia, ma túy tổng hợp đang được một số.
Thanh thiếu niên và tội phạm ma túy sử dụng nhiều hiện nay thực chất là chất độc bảng A.
Mà Liên Hợp Quốc và tất cả các nước nghiêm cấm sản xuất, mua bán, vận chuyển và sử dụng. Ma túy tổng hợp ấy, còn tôi vẫn nói rằng là nó luôn luôn nó làm mới nó. Để làm gì?
Để mua chuộc, quyến rũ người chơi, đặc biệt là lớp trẻ. Với những cái tên rất là mỹ miều, rất là hoa mỹ như là trà sữa, như là đông trùng, như là nước xoài, nước ép, vân vân. Để làm gì? Để luôn luôn có được những cái mới đến với người chơi, đặc biệt là các cháu học sinh, sinh viên thì luôn luôn tìm đến những thứ mới đó.
Cho nên là ma túy tổng hợp đang là những cái bức xúc trong xã hội, len lỏi với đời sống nhân dân nói chung.
Và học sinh sinh viên, thậm chí học đường nói riêng.
Ngày nay, thủ đoạn của tội phạm ma túy đó là chúng đang triệt để lợi dụng mạng xã hội để tiếp cận giới trẻ.
Việc mua bán, tiếp cận với các loại ma túy tổng hợp một cách dễ dàng.
Chính là một trong những nguyên nhân khiến gia tăng tình trạng giới trẻ sử dụng ma túy hiện nay.
Các đối tượng phạm tội về ma túy đã lợi dụng tất cả các phương tiện thông tin đại chúng nói chung.
Và đặc biệt gần đây đó là mạng xã hội.
Chúng tuyên truyền, tìm cách này cách khác, tiếp cận đưa ma túy tổng hợp đến với những người tiêu dùng.
Đặc biệt là thanh thiếu niên là những người rất nhạy cảm mà thường xuyên muốn tìm đến cái mới.
Chính vì vậy nên chúng ta tuyên truyền về công tác, về tác hại của ma túy nói chung.
Đặc biệt ma túy tổng hợp và những chất ma túy tổng hợp mới.
Mặt khác thì các gia đình.
Nhà trường và xã hội cũng có những cái biện pháp phòng ngừa tích cực.
Nghiện ma túy tổng hợp hiện nay chưa có phác đồ điều trị nên đã nghiện thì rất khó cai nghiện hoặc không thể cai được.
Chính vì vậy, tình trạng trữ, sử dụng mua bán trái phép chất ma túy đang tạo nên hồi chuông cảnh báo.
Đối với các cơ quan chức năng, nhà trường và đặc biệt là các gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng của nhiều bị hại.
Nguyễn Thị Thu Thủy, trú tại huyện Quỳnh Phụ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình khởi tố và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Thu Thủy khai nhận từ khoảng tháng 1 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Dù không quen biết ai ở Nhật Bản, không có khả năng làm thủ tục đi xuất khẩu lao động tại Nhật Bản.
Nhưng Thủy đã tự giới thiệu có thể làm thủ tục xuất khẩu lao động sang Nhật Bản với chi phí từ 35 triệu đến 70 triệu đồng.
Và chiếm đoạt số tiền 308 triệu đồng của tám bị hại trên địa bàn huyện Hưng Hà.
Quá trình điều tra mở rộng, công an huyện Hưng Hà bước đầu xác định Thủy còn nhận số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Của một số người trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh và thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà đã khởi tố và bắt tạm giam Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Đình Thành, quê ở tỉnh Bình Thuận, về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bước đầu Trần Đình Thành khai nhận từ năm 2019 cho đến ngày bị bắt, Thành đã làm nhiều loại giấy tờ khi có yêu cầu trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó, từ năm 2020, Thành đã làm giả cho Lê Thị Kim Nhung 16 sổ đỏ và Đặng Ngọc Trường 2 sổ đỏ.
Với số tiền là 7 triệu đồng một sổ.
Nhung và Trường là vợ chồng và cũng là đồng phạm trong đường dây lừa đảo của Trần Thị Kim Hoa.
Liên quan đến vụ án trên vào tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng gồm Trần Thị Kim Hoa, vợ chồng Lê Thị Kim Nhung, Đặng Ngọc Trường về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố Lương Văn Phong, chú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan an ninh điều tra, từ năm 2019 đến năm 2021, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn đã làm giả 17 sổ đỏ.
Chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng của các bị hại.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản liên tỉnh và có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp, cướp giật tài sản.
Đã bị phòng.
cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố lương văn phong chú tội huyện tây sơn tỉnh bình định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt chiếm đoạt trộm cắp cướp giật tài sản
Bốn đối tượng gồm Nông Văn Hùng sinh năm 1982, trú tại tỉnh Con Tum và Trần Văn Hải sinh năm 1980, trú tại tỉnh Nam Định.
Đinh Văn Hưng sinh năm 1979 và Đậu Minh Mùi sinh năm 1991 cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ nhóm đối tượng trên đã thực hiện 6 vụ trộm kết sắt tại các huyện của hai tỉnh Nghệ An và Thanh Hóa, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang trên đường di chuyển đến tỉnh Đồng Tháp để thực hiện phi vụ khác.
Tăng vật thu giữ gồm hai xe máy, năm điện thoại di động, một bộ dụng cụ để phá kết.
Thủ đoạn của các đối tượng tìm đến những nhà có điều kiện kinh tế, nắm bắt quy luật sinh hoạt của gia chủ rồi chọn thời điểm không có ai thì đột nhập vào nhà, cậy phá kết sắt để lấy trộm tài sản.
Cũng với hành vi giết người xảy ra tại tổ dân phố 1 thị trấn Mờ Rắc, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 12 đối tượng đều trú ở huyện Mờ Rắc.
Trước đó, đối tượng cầm đầu là Hoàng Văn Phú cũng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, Phú đã rủ nhóm đối tượng cùng đi đến phòng trọ của Nguyễn Văn Phước để đánh nhau.
Trong lúc này nhóm của Phước đang cùng nhau ngồi uống rượu.
Phú cùng đồng bọn đã dùng dao và cây sắt xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm cho hai người trong nhóm Phước là Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Trí Toàn bị thương tích nặng ở vùng đầu và trên cơ thể.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày hôm nay, Công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai đối tượng Đặng Dũng.
Chú tại tỉnh Lâm Đồng để điều tra và làm rõ về hành vi đột nhập vào quán cà phê để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đặng Dũng khai nhận trước đó chạy xe máy mượn của người thân đi từ Đà Lạt xuống thành phố Đồng Xoài để học nghề sửa chữa giày.
Và đến nơi Dũng chạy lòng vòng, thấy có điện thoại người dân ở trong quán cà phê nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Khi vừa lấy được điện thoại chạy ra khỏi quán thì bị người dân bắt giữ.
Dũng cũng khai nhận đã trộm một điện thoại trong một phòng trọ thuộc khu phố Phú Mỹ, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài nhưng không bị phát hiện.